Một tang lễ đặc biệt đã được Trung tâm Thúy Nga Paris, Chùa Huệ Quang tổ chức cho cố ca sĩ Phi Nhung tại Mỹ.
Là người có mặt xuyên suốt trong hành trình điều trị tại bệnh viện Chợ Rẫy và chuyến bay định mệnh của cố ca sĩ Phi Nhung về Mỹ.
Nghệ sĩ Việt Hương đã không giấu nổi những xúc cảm nghẹn ngào.
Quý vị có biết giờ này sao Việt Hương mới xuất hiện không?
Tay Việt Hương dáng gồng, Hương gồng để Hương không có khóc, Hương tới đây để nhìn thấy đồng nghiệp.
Thấy tất cả khán giả đầy yêu mến của chị Nhung, Hương lại khóc và cố gắng sẽ nói tốt nhất.
Hưng muốn Wendy đứng kế vì tất cả hành trình hai cô cháu đã nhắn tin trong vòng một tháng.
Khi Phi Nhung ở Chợ Rẫy, 6 giờ 18 phút mỗi sáng và buổi tối, lúc đó là 4 giờ sáng của Wendy.
Việt Hương được ekip thông báo, khi thì tiếng Việt Hương hiểu ngay, nhưng có những từ tiếng Anh.
Chuyên môn trong y khoa thì anh Phương sẽ nói cho Wendy để hiểu những vấn đề của Phi Nhung.
Mỗi một ngày cầu nguyện và ăn không được.
Việt Hương sợ mỗi ngày đều phải nghe hai lần về tin tức trong lúc giữa chừng.
Có những tin khác nữa thì phải gọi cho Wendy dậy để coi con có đồng ý không.
Việt Hương nghĩ là giọng nói của Việt Hương rất đặc biệt để đem niềm vui đến mọi người.
Mà giờ câu tôi đồng ý nó nặng nề đến vô cùng. Tất cả lời Wendy chuyển cho tôi.
Quý vị không biết được cảm giác nó nặng nề lắm đâu. Lời nói của tôi có thể khiến Phi Nhung tốt hơn.
Hoặc tệ đi. Tới khi về đến đây, khi đã gặp được Wendy, gặp được Phi Nhung.
Việt Hưng mừng lắm, lúc đó mới vỡ òa để trao lại hũ tro cốt cuối cùng, cũng là cả một hành trình.
Nhắc đến phút giây ngậm ngùi hồi tỉnh của Phi Nhung trong quá trình điều trị ECMO tại bệnh viện.
Chợ Rẫy, Việt Hương không kìm nổi cảm xúc về mảnh giấy viết tay đặc biệt. Quý vị tin không?
Một ngôi sao hạng A nhưng chỉ thèm duy nhất món khoai lang trong những ngày đau ốm. Tang lễ của Phi.
Nhung đã được theo dõi của hàng triệu người hâm mộ với mong mỏi, nguyện cầu đoạn đường cuối của nữ ca sĩ được an yên.